Sáng nay ngày 9 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị cán bộ toàn quốc học tập quán triệt nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12.
Về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Hội nghị nhằm giúp cho cán bộ nắm vững nội dung cơ bản, những điểm mới của nghị quyết.
Đồng thời vận dụng vào việc xây dựng chương trình hành động của tập thể và cá nhân.
Đẩy nhanh việc đưa nghị quyết vào cuộc sống, hoàn thành các mục tiêu do nghị quyết đã đề ra.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự hội nghị và phát biểu ý kiến chỉ đạo. Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Đại Quang, Chủ tịch nước, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Đinh Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí trong thường trực cấp ủy, trưởng các ban xây dựng Đảng, báo cáo viên các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Các ban cán sự đảng, đảng đoàn, các tổ chức chính trị xã hội đoàn thể ở trung ương.
Ở địa phương, tại các điểm cầu có các đồng chí là bí thư cấp ủy.
Cùng các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành và ủy viên Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Thành ủy.
Hội nghị cán bộ toàn quốc học tập quán triệt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng lần này.
Nhằm giúp cán bộ chủ chốt các ban bộ ngành, các cơ quan trung ương.
Các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc trung ương, đội ngũ báo cáo viên nắm vững nội dung cơ bản.
Những điểm mới của nghị quyết, đồng thời vận dụng vào việc xây dựng chương trình hành động của tập thể và cá nhân.
Đẩy nhanh việc đưa nghị quyết vào cuộc sống, hoàn thành các mục tiêu do nghị quyết đề ra.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Để thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương về xây dựng Đảng.
Thì nhận thức phải chín, tư tưởng phải thông, quyết tâm phải lớn và biện pháp phải vững.
Bộ Chính trị tin tưởng rằng với quyết tâm chính trị rất cao của toàn Đảng.
Sự đồng tình ủng hộ mạnh mẽ của toàn dân, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Nhất định sẽ chuyển biến được tình hình để không phụ lòng mong đợi của nhân dân đối với Đảng.
Để xây dựng Đảng ta ngày càng trong sạch vững mạnh, thực sự là đạo đức, là văn minh.
Tại hội nghị, các đại biểu được nghe đồng chí Phạm Minh Chính quán triệt nội dung và kế hoạch thực hiện nghị quyết.
đồng chí đinh thế huynh kết luận hội nghị